Thông tin tổng hợp diễn biến dịch ở Việt Nam.
Tổng số ca mắc 257 trường hợp.
Trong đó, 159 người từ nước ngoài, chiếm 61,9%.
Người lây nhiễm thứ phát.
Số ca mắc mới tính đến 18 giờ ngày 10 tháng 4, 2 ca.
Ca bệnh 256, bệnh nhân nam, 52 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Có địa chỉ ở Đình Dù, Văn Lâm, Hưng Yên.
Ngày 27 tháng 3, bệnh nhân từ Nga về sân bay Nội Bài.
Trên chuyến bay số hiệu SU295.
Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân được chuyển cách ly tập trung.
Tại Trường Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện bệnh nhân được cách ly, điều trị tại bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ca bệnh 257, bệnh nhân nữ, 15 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Trú tại xóm Hội, Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là học sinh, đang nghỉ học ở nhà, không đi đâu.
Bệnh nhân 243 là bạn của bố bệnh nhân.
Đến nhà chơi và nói chuyện với bố bệnh nhân.
Ngày 8 tháng 4.
Bệnh nhân có biểu hiện sốt, chảy nước mũi.
Ngày 9 tháng 4.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Ngày 10 tháng 4.
Xét nghiệm cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bố bệnh nhân cũng đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Và cho kết quả âm tính.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly, điều trị tại bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Số người cách ly.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe, cách ly.
Là 74.941 người.
Cách ly tập trung tại bệnh viện.
720 trường hợp.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác.
24.329 trường hợp.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
bốn mươi chín tám trăm chín mươi hai trường hợp
Tình hình điều trị.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
6 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong ngày 10 tháng 4.
Bao gồm 9 bệnh nhân tại bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Một bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Một bệnh nhân tại Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Một bệnh nhân tại bệnh viện Đà Nẵng.
Hai bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Hai bệnh nhân tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Tổ công tác của Bộ Y tế.
Do Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Như Dương.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương dẫn đầu.
Đây là người đã có nhiều kinh nghiệm.
Trong việc dập dịch.
Tại xã Sơn Lôi, Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Và ổ dịch tại Bình Thuận.